Tỉnh Lào Cai cho phép một số lĩnh vực được phép hoạt động có kiểm soát gồm các khu du lịch, danh thắng, các điểm du lịch cộng đồng, cơ sở kinh doanh lưu trú trên địa bàn.
Việc đón khách du lịch người nước ngoài vẫn sẽ tiếp tục tạm dừng.
Các hoạt động văn hóa, thể dục, thể thao bảo đảm giữ khoảng cách và số người trong một phòng, không tổ chức loại hình ăn uống tự chọn.
Việc tổ chức tiệc cưới, tiệc mừng, việc tang chỉ thực hiện trong gia đình theo nếp sống văn minh, giảm thiểu các lễ nghi, không tập trung đông người và bảo đảm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thời gian hoạt động trở lại của các lĩnh vực từ giờ ngày 28 tháng 4.